từ ngày mười một tháng mười đến ngày mười chín tháng mười một năm hai nghìn hai mươi một cả nước ghi nhận một trăm linh năm năm trăm bốn mươi ba ca cộng đồng
trong đó khu vực phía nam ghi nhận chín mươi bốn trăm bốn mươi hai ca chiếm tám mươi năm sáu cả nước
so với tháng trước đó số ca cộng đồng cả nước tăng hai chín số ca tử vong giảm bốn mươi sáu

ban chỉ đạo nhận định đến nay tình hình dịch cơ bản được kiểm soát trên phạm vi toàn quốc
tuy nhiên số ca mắc cộng đồng đang có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương trên cả nước

do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng nhiều ca bệnh không có triệu chứng không rõ nguồn lây và có liên quan đến người trở về từ vùng dịch

trong những ngày qua thành phố hà nội liên tiếp ghi nhận những ca mắc covid mười chín mới